Những ngày vừa qua, sự cố kẹt van xả tại công trình thủy điện Đắc Ca đã gây nguy cơ vỡ đập.
Khiến hơn 5.000 hộ tại khu vực thủy điện phải sơ tán khẩn cấp.
Thiết nghĩ cần phải sớm tiến hành kiểm tra và giám sát việc thi công cũng như những hoạt động.
Trên toàn hệ thống thủy điện vừa và nhỏ hiện nay để tránh những nguy cơ đáng tiếc.
Thủy điện Đắc Ca nằm giữa hai huyện Bù Đăng tỉnh Bình Phước và Đắk Rờ Lấp tỉnh Đắk Nông.
Công trình thủy điện đang trong quá trình hoàn thiện chưa khai thác.
Tuy nhiên, do mưa lớn từ ngày 6 tháng 8 trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã khiến mực nước trong hồ chứa dâng cao.
Và cũng theo thông tin từ phía công ty, cửa van bị kẹt do củi từ thượng nguồn theo nước chảy về.
Khiến cho mực nước trong hồ đầy tràn với dung tích 13 triệu mét khối. Nên là và cái công trình này tích nước thì trong quá trình đang xây dựng tích nước, mà tích nước thì cửa van lại không mở lên được. Vì sự cố cửa van không mở lên được nên là nước tràn đập. Nước tràn đập mà đập thì đập đất là nó sẽ vỡ đập bất cứ lúc nào. Là chúng tôi sẽ kiểm tra và cùng với Bộ Công Thương để kiểm tra lại toàn bộ cái quá trình xây dựng của công trình này, đặc biệt là cái quá trình.